Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi các tin tức mới nhất trên kênh YouTube của chúng tôi.
Thưa quý vị, mới đây, xôn xao lời đồn có người trúng kỳ nam gần chục tỷ.
Hàng trăm người dân ở thị xã Đông Hòa, Phú Yên và huyện Vạn Ninh, Khánh Hòa đổ xô vào rừng đặc dụng đèo Cả để tìm trầm.
Vụ việc đang được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Hòa chỉ đạo công an vào cuộc xác minh thông tin có người đào trầm ở rừng đặc dụng đèo Cả bán được gần 10 tỷ.
Ngày 9 tháng 4, một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết.
Thị xã này đang chỉ đạo chính quyền xã Hòa Tâm phối hợp với lực lượng có liên quan để ngăn chặn hàng trăm người đi đào trầm tại ban quản lý rừng đặc dụng Đèo Cả.
Hiện lực lượng chức năng địa phương đã trực tiếp vào rừng mời nhóm người này ra khỏi rừng.
Bên cạnh đó, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Hòa chỉ đạo công an vào cuộc xác minh thông tin có người đào trầm ở rừng đặc dụng Đèo Cả bán được gần 10 tỷ.
Hơn 10 ngày trước, có tin đồn một nhóm người ở xã Hòa Xuân Đông, thị xã Đông Hòa và huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa tìm được kỳ nam trị giá gần 10 tỷ đồng tại rừng đặc dụng Đèo Cả.
Vì thế hàng trăm người dân từ nhiều địa phương khác đã đổ xô về khu vực này để tìm trầm trong những ngày qua.
Nhưng sau nhiều ngày tìm kiếm trong vô vọng, nhiều người đã quay trở ra khỏi rừng.
Một người đi đào trầm ở thị xã Đông Hòa chia sẻ, sau khi nghe đồn có người trúng lớn, anh và nhiều người hàng xóm đã kéo nhau vào rừng tìm Kỳ Nam nhưng chẳng thấy đâu.
Thấy họ đi anh cũng đi, chứ không biết ai trúng và trúng được bao nhiêu.
Trong khi đó, anh TVH ở thị xã Đông Hòa, người được cho là tìm được kỳ nam gần 10 tỷ đồng khẳng định, anh không hề đào được trầm, anh cũng nghe đồn nhưng không phải là anh.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Đông Hòa, hàng trăm người kéo vào rừng tìm trầm đa số đều sống bằng nghề nông và đi núi, nhiều người phải vay mượn tiền bạc làm lộ phí.
Một lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thị xã Đông Hòa cho hay, đó chỉ mới là tin đồn, chưa thể khẳng định được nhóm người nào trúng trầm, nhưng thực trạng này đã dấy lên những lo ngại về tình hình an ninh trật tự và nạn phá rừng tại địa phương.
Thưa quý vị, trước sự xôn xao cùng hành động gây nguy hiểm của người dân khi lũ lượt lên rừng tìm trầm.
Công an đã bác bỏ thông tin có người đào được kỳ nam 10 tỷ đồng ở Phú Yên là không có căn cứ.
Lãnh đạo công an thị xã Đông Hòa cho biết, qua điều tra xác minh ban đầu, thông tin có người đào được kỳ nam giá 10 tỷ đồng là tin đồn thất thiệt.
Đến nay không còn người dân nào đến rừng phòng hộ đèo Cả để tìm trầm nữa.
Hiện Công an thị xã Đông Hòa đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ xác minh, điều tra làm rõ nguồn tin đồn thổi để xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan tới việc khai thác khoáng sản.
Mới đây lại nổi lên vụ việc một người đàn ông ở Bạc Liêu gửi đơn đến Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cùng ban ngành chức năng xin khai thác kho báu 3 tấn vàng dưới dòng sông Cà Ti và nhận 30% tổng tài sản thu được, phần còn lại sẽ bàn giao cho nhà nước.
Mới đây, lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận cho biết, đơn vị đã nhận được đơn của ông Huỳnh Phú Tê, 42 tuổi, trú tỉnh Bạc Liêu, về việc xin khai thác 3 tấn vàng dưới lòng sông Cà Ti ở thành phố Phan Thiết.
Theo đơn trình bày, ông Tê cho biết, ông tổ của mình đã phát hiện quân đội Nhật chôn giấu khoảng 3 tấn vàng và vật quý dưới lòng sông Cà Ti, đoạn chảy qua thành phố Phan Thiết.
Ông Tê cho hay, do quá trình thời gian dài nên tư liệu và hình ảnh không còn. Hiện thông tin về kho báu truyền đến đời ông và chỉ ông biết được địa điểm.
Do đó, nếu được tỉnh Bình Thuận cho phép, ông Tê dự kiến sẽ phối hợp với các đối tác để khai thác kho báu.
Để an toàn, ông Tê đề xuất có lực lượng công an bảo vệ và cán bộ tài chính kiểm kê tài sản sau khi khai thác được.
Đồng thời nếu được chấp thuận khai thác, ông Tê cam kết ký quỹ khắc phục môi trường với số tiền 500 triệu đồng và xin nhận lại sau khi hoàn thành.
Cũng theo đơn trình bày, ông Tê xin nhận 30% tổng tài sản thu được từ kho báu, số còn lại sẽ bàn giao cho nhà nước.
Liên quan đến sự việc trên, lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận cho biết đã có hướng dẫn ông Tê về việc xin khai thác kho báu như trình bày.
Theo đó, ông Tê được đề nghị cung cấp thông tin, tư liệu, hình ảnh, chứng minh về nơi chôn giấu vật quý, tổ chức lập phương án thăm dò, ký quỹ cam kết khắc phục môi trường.
Sau đó ông Tê phải gửi các nội dung trên về sở để kiểm tra đối chiếu. Nếu đảm bảo các điều kiện, sở sẽ tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh xem xét, phê duyệt phương án theo quy định.
Nhiều năm trước, một người đàn ông sống tại thành phố Hồ Chí Minh được tỉnh Bình Thuận cho phép thăm dò 4.000 tấn vàng nghi chôn giấu tại núi Tàu, nhưng sau đó vỡ mộng.
Nay một người khác lại xin khai thác kho báu 3 tấn vàng nghi giấu dưới dòng sông Cà Ti.
Cũng như trường hợp ông Tê, về giấc mộng kho báu do quân đội Nhật cất giấu.
Hơn 13 năm trước, một người đàn ông lớn tuổi tại thành phố Hồ Chí Minh từng được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận chấp thuận cho thăm dò kho báu 4.000 tấn vàng nghi bị chôn giấu tại núi Tàu, xã Phước Thể, huyện Tuy Phong.
Nhưng sau nhiều năm quyết tâm và đầu tư nhiều tiền bạc, người này vẫn không tìm ra một phân vàng nào trong số 4.000 tấn vàng như kỳ vọng.
Người tìm kho báu đó là ông Trần Văn Tiệp, trú tại quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, hiện đã qua đời, được biết đến là người đi tìm kho báu núi Tàu.
Từ năm 1993 đến tháng 10.
Năm 2011, ông Tiệp và một số cộng sự đã tổ chức thăm dò, tìm manh mối về 4.000 tấn vàng mà theo ông đây là kho báu do một vị tướng người Nhật Bản chôn giấu ở núi Tàu trong Thế chiến thứ hai.
Đến tháng 10 năm 2011, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận đã phê duyệt phương án thăm dò tài sản nghi bị chôn giấu tại núi Tàu, thực hiện trong 9 tháng, từ tháng 10 năm 2011 đến tháng 7 năm 2012.
Ông Tiệp đã ký quỹ 500 triệu đồng để chuẩn bị cho việc hoàn thổ sau khi kết thúc việc thăm dò.
Tiếp đó quá trình tìm kiếm.
Không thấy kho báu như đề xuất, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận lần lượt gia hạn thăm dò thêm hai lần cho ông Tiệp, lần cuối kéo dài đến hết năm 2014.
Hết thời hạn trên, ông Tiệp xin cho gia hạn nữa, nhưng các cơ quan chức năng địa phương khẳng định không có kho báu tại đây.
Đầu tháng 3 năm 2015, Tỉnh ủy Bình Thuận ra thông báo thống nhất chủ trương chấm dứt việc thực hiện thăm dò tài sản nghi bị chôn giấu tại núi Tàu và yêu cầu ông Tiệp thực hiện hoàn thổ, khôi phục môi trường tại khu vực đã tác động thăm dò.
Trong suốt quá trình tìm kiếm kho báu trên, tỉnh Bình Thuận cũng đã cử ra một tổ công tác chuyên thực hiện việc giám sát hoạt động thăm dò.
Sau đó, ông Tiệp đã thực hiện đúng cam kết hoàn thổ và nhận lại số tiền 500 triệu đồng đã ký quỹ trước đó.
Những tưởng câu chuyện giấc mơ về kho báu của ông Tiệp đã khép lại, thì bất ngờ đến năm 2016, một người đàn ông khác sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh lại trình báo địa phương về số kho báu 4.000 tấn vàng nằm dưới ba giếng cổ trên bờ biển xã Phước Thể, huyện Tuy Phong, cách không xa núi Tàu.
Sau khi tiếp nhận tin báo, chính quyền xã Phước Thể đã lập đoàn đi khảo sát hiện trường, đồng thời báo cáo sự việc lên cấp trên có thẩm quyền xem xét.
Nhưng rồi, thông tin người này trình báo cho đến nay cũng chỉ là tin đồn.
Liên quan việc ông Huỳnh Phú Tê mới đây gửi đơn cho tỉnh Bình Thuận xin khai thác kho báu 3 tấn vàng dưới lòng sông Cà Ti, ngày 6 tháng 4, mẹ ông này chia sẻ bà rất bất ngờ khi truyền thông đưa tin.
Mẹ ông Tê nói, con trai bà từng nằm mơ thấy kho báu và muốn đi tìm, nhưng bà ra sức ngăn cản vì đó là chuyện không có căn cứ. Thật không ngờ con lại làm như vậy. Chồng tôi nghe tin cũng sốc.
Liên quan đến vụ người đàn ông xin khai thác kho báu 3 tấn vàng dưới dòng sông Cà Ti, Bình Thuận, các luật sư cũng bày tỏ quan điểm về khía cạnh pháp lý đối với loại tài sản này.
Luật sư Nguyễn Toàn Thiện, chủ nhiệm đoàn luật sư tỉnh Bình Thuận cho rằng.
Chứng cứ người xin khai thác kho báu nay đưa ra là rất yếu và khó thực thi.
Luật sư Thiện chia sẻ, theo thông tin luật sư nắm được thì kho báu ông này biết được từ đời ông Tổ và ông ấy cũng chỉ nghe nói, giấy tờ, bản đồ cũng không còn.
Có nghĩa là không có chứng cứ gốc, làm sao ông ấy biết mà chỉ ngay kho báu chỗ đó được?
Đây là dạng chứng cứ thuật lại, mà trên cơ sở cái thuật lại là một cái không có căn cứ để cho anh đầu tư được.
Còn theo luật sư Hoàng Tùng, Văn phòng luật sư Trung Hòa, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Kho báu trong đơn ông HPT, 42 tuổi, trú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu xin khai thác, thuộc trường hợp vật vô chủ, bị chìm đắm chôn giấu.
Luật sư Hoàng Tùng nói, vật vô chủ theo quy định của khoản 1 điều 293 Bộ luật dân sự năm 2015.
Thì quy định người sở hữu từ bỏ quyền sở hữu đối với vật đó, thì người phát hiện ra vật vô chủ là động sản.
Trường hợp này là vàng thì họ có quyền sở hữu đối với loại tài sản đó.
Nó cũng giống như việc chúng ta đi lặn rồi bắt gặp thùng vàng.
Thì thùng vàng đó là của người phát hiện, chứ làm sao mà của nhà nước được.
Cái này không phải nộp cho nhà nước.
Cũng theo luật sư này, nếu tài sản này liên quan di tích, bảo tồn thì ngành văn hóa sẽ có trách nhiệm phối hợp.
Còn nếu vật tìm kiếm liên quan đến vũ khí, quân trang, quân dụng thì phải bàn giao cho các đơn vị quốc phòng.
Luật sư Tùng chia sẻ thêm, đối với việc khai thác tại khu vực này sẽ liên quan đến việc quản lý lòng sông.
Bờ kè, đường xá sẽ liên quan đến chính quyền địa phương, nên người đào nó phải báo cáo xin phép.
Tuy đây không được xem là khoáng sản hay tài nguyên thiên nhiên nhưng vẫn phải xin phép vì các yếu tố trên.
Chia sẻ thêm về đề xuất chia tỷ lệ 30-70 đối với kho báu 3 tấn vàng này của ông Tê.
Luật sư Hoàng Tùng cho biết đây là vật chìm đắm, tài sản vô chủ.
Nên người đào có quyền thỏa thuận và chia tỷ lệ theo tinh thần tự nguyện.
Liên quan đến đơn xin khai thác kho báu của ông HPT.
Phía Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận cho biết các cơ quan chức năng đang hướng dẫn người dân làm đúng thủ tục.
Được biết, đây là lần thứ ba ông Tê gửi đơn đến các cơ quan chức năng tỉnh Bình Thuận.
Đề nghị được cho khai thác kho báu có 3 tấn vàng dưới dòng sông Cà Ti qua thành phố Phan Thiết.
Trước đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Thuận cho biết.
Căn cứ Nghị định số 96/2009 NDCP của Chính phủ.
Sở đề nghị ông Tê phải cung cấp thông tin, tư liệu, hình ảnh, chứng minh về nơi chôn giấu vật quý.
Tổ chức lập phương án thăm dò nơi chôn giấu kho báu, ký quỹ cam kết khắc phục môi trường.
Khi đảm bảo các điều kiện trên, Sở sẽ tham mưu Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận xem xét, phê duyệt phương án thăm dò theo quy định.
Tất cả những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị khán giả đã quan tâm theo dõi.